Ngày 6 tháng 3, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, Cục Hải quan Tp Hcm.
Đã phối hợp với các đơn vị chức năng để bắt giữ vụ vận chuyển trái phép hơn 6 kg sừng tê giác châu Phi.
Từ Doha, Qatar về Việt Nam.
Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất đã tiến hành giám sát trọng điểm chuyến bay QR9.
Từ Doha, Qatar về Việt Nam qua cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất lúc 13 h 30 phút ngày 6 tháng 3.
Lực lượng hải quan đã kiểm tra hành lý của một nam hành khách 49 tuổi, quốc tịch Việt Nam.
Ngụ tại tỉnh Quảng Ninh, phát hiện 12 mẫu vật tổng trọng lượng 6,22 kg được cất giấu tinh vi trong hành lý cá nhân.
Kết luận giám định sơ bộ cho biết các mẫu vật này là sừng của loài tê giác hay sừng châu Phi.
Thuộc danh mục các loài động thực vật hoang dã nguy cấp quý hiếm.
Không được phép săn bắt, buôn bán, tàng trữ, vận chuyển trên toàn cầu.
Các cơ quan chức năng đang tiến hành mở rộng điều tra làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định.